Nhằm tăng cường xúc tiến du lịch Việt Nam Hàn Quốc, Tổng cục Du lịch và Văn hóa cùng chính quyền.
Tỉnh Gyeongsangbuk-do, Hàn Quốc đã khai trương trung tâm thông tin và xúc tiến du lịch tại Hà Nội.
Trung tâm Thông tin và Xúc tiến Du lịch tỉnh Gyeongsangbuk-do tại Việt Nam sẽ triển khai nhiều.
Hoạt động đa dạng như tăng cường hình ảnh du lịch tại Việt Nam, thắt chặt quan hệ hợp tác.
Về các công ty lữ hành địa phương và các cơ quan hữu quan để thu hút du khách Việt Nam.
Thực hiện các hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch, phát triển các sản phẩm du lịch Kiêng Sang Búc Đô.
Và cung cấp thông tin du lịch cho đối tượng doanh nghiệp, khách hàng cá nhân.
6 tháng đầu năm 2019, lượng khách du lịch Hàn Quốc đến Việt Nam đạt hơn 2 triệu lượt.
Tăng 21,3% so với cùng kỳ năm 2018. Ở chiều ngược lại, lượng khách du lịch Việt Nam đi Hàn Quốc.
Dự kiến đạt khoảng gần 277.000 lượt, tăng khoảng 31,2% so với cùng kỳ năm 2018.
Và tiếp tục giữ vững thành tích là thị trường có mức tăng trưởng số lượng khách cao của du lịch.